Công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết đã làm rõ ba đối tượng là thủ phạm của vụ cướp giật 1 tỷ đồng.
Xảy ra vào ngày 8 tháng 3 trên địa bàn phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên.
Lực lượng công an bắt giữ Nguyễn Hoài Nam trú tại quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Và Nguyễn Văn Hùng, chú tỉnh Hải Dương và đã ra quyết định truy nã đối tượng Dương Đức Luân, chú tỉnh Thanh Hóa.
Đến nay, đối tượng Nguyễn Hoài Nam đã ra đầu thú, Nguyễn Văn Hùng đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Hùng và Nguyễn Hoài Nam khai nhận do nợ nần nhiều và thiếu tiền tiêu xài cá nhân.
Nên ba đối tượng tham gia nhóm Facebook Hội những người vỡ nợ muốn làm liều toàn quốc.
Sau đó ba đối tượng hẹn gặp, bàn bạc, thống nhất và thực hiện vụ cướp giật tài sản của những người rút tiền.
Tại các ngân hàng ở địa bàn thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Thưa quý vị, lập nhiều nick ảo trên Facebook để đăng tải các hình ảnh, video.
Quảng cáo mua bán vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Đối tượng Sầm Văn Công cùng với ba đối tượng liên quan đã bị công an tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Để điều tra về tội chế tạo, tàng trữ, sử dụng, mua bán trái phép vũ khí quân dụng và tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Lực lượng công an thu giữ một khẩu súng quân dụng, một khẩu súng săn, một hộp tiếp đạn, 5 quả lựu đạn.
Ba viên đạn các loại, 1.000 vỏ đạn, 34 kg đầu đạn, vỏ đạn các loại, 7 kg nghi là thuốc nổ.
Và nhiều dụng cụ để chế tạo đạn cùng nhiều dao kiếm các loại.
Đấu tranh bước đầu, đối tượng Sầm Văn Công khai nhận đã thực hiện hành vi mua bán vũ khí vật liệu nổ qua mạng với nhiều đối tượng.
Lực lượng công an đang tiếp tục mở rộng điều tra, bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Tự xưng có mối quan hệ với lãnh đạo cấp cao có thể làm sổ đỏ cho người dân có nhu cầu.
Huỳnh Ngọc Thu đã sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, sổ đỏ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng chục người dân.
Công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã bắt giữ Huỳnh Ngọc Thu, 56 tuổi.
Ở thôn Phước Nhơn, xã Phổ Nhơn, thị xã Đức Phổ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Năm 2023, đối tượng Huỳnh Ngọc Thu là cò đất đã tự xưng có mối quan hệ với quan lớn, nhận làm sổ đỏ cho người dân có nhu cầu.
Để lấy lòng tin, ban đầu đối tượng Thu dẫn chủ đất đến các văn phòng trụ sở làm thủ tục công chứng.
Sau đó đối tượng lên mạng xã hội đặt giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả rồi giao cho người dân.
Để lấy toàn bộ số tiền đã giao kèo nhận làm sổ đỏ trước đó.
Với thủ đoạn trên, đối tượng đã lừa hàng chục người dân ở thị xã Đức Phổ chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ ba đối tượng là Hồ Hiểu Phong, Huỳnh Phú Kiên, Trần Phan Hoàng.
cùng chú tại quận Thanh Khê để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và tàng trữ vũ khí nóng.
Kiểm tra hành chính nơi trọ của Phong và Kiên, lực lượng công an phát hiện 5 viên thuốc lắc.
Một gói ni lông chứa ma túy hàng khay và 48 gói ni lông ma túy nước vui.
Tại cơ quan công an, Kiên thừa nhận tất cả số ma túy trên đều được lấy về để dùng và bán lại kiếm lời.
Do sợ bị công an phát hiện nên Kiên gửi số ma túy trên cho Phong cất giữ.
Cả Phong và Hoàng đều tham gia giúp Kiên mua bán ma túy.
Bên cạnh đó, Kiên còn mượn một khẩu súng rulo của một người bạn về cất giữ để phòng thân.
Chủ tịch UBND tỉnh Bắc Kạn vừa ký quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với ông Nông Văn Thuận.
Sinh năm 1972, trú tại thôn Bản Lài, xã Côn Minh, huyện Nari, tỉnh Bắc Cạn.
Về hành vi sử dụng các công cụ phương tiện hoặc là các vật dụng khác gây thương tích 2% cho thành viên trong gia đình.
Trước đó, ông Nông Văn Thuận đã dùng dao loại dao phay gây thương tích 2% cho vợ là bà Hoàng Thị Thuyết.
Lực lượng chức năng đã ra quyết định xử phạt ông Nông Văn Thuận số tiền 12 triệu 500 nghìn đồng.
Về hành vi vi phạm hành chính trong lĩnh vực an ninh trật tự an toàn xã hội, phòng chống tệ nạn xã hội.
Phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, phòng chống bạo lực gia đình.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm Nguyễn Văn Tài, 18 tuổi, không nơi cư trú nhất định.
Và 8 đồng phạm khác trong độ tuổi từ 16 đến 22, cùng chú huyện Châu Thành và thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang về.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 19 tháng 3 năm 2022, một người trong nhóm của Nguyễn Văn Tài bị hai thanh niên.
Lạ mặt cầm hung khí tấn công. Thấy vậy, nhóm của Tài đã đi tìm những người này để đánh trả thù. Khi thấy một nhóm.
Thanh niên khoảng 6 người đang đứng tại cây xăng nên các đối tượng đã cầm hung khí tấn công. Bốn trong số 6 thanh niên.
Chạy thoát, còn lại hai người bị chém đánh gây thương tích. Khi biết chém nhầm người nên cả nhóm bỏ đi.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Đối tượng tổng cộng hơn 40 năm tù cùng về tội giết người.
Tại khu vực cầu Mỹ Bình thuộc ấp 4 xã Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An, lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang.
Đối tượng Trần Triệu Phú, chú tỉnh Long An, đang vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
Kiểm tra bên trong phương tiện, lực lượng chức năng phát hiện có 6 gói thuốc lá ngoại.
Tại cơ quan điều tra, qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Trần Triệu Phú khai nhận số thuốc lá trên được một người.
Chú tại xã Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An, thuê vận chuyển từ Tho Mo đến huyện Hóc Môn, tp hcm với giá là 500.000 đồng.
Được biết, đối tượng Trần Triệu Phú hết sức manh động, liều lĩnh.
Trong quá trình vận chuyển hàng hóa trái phép, đối tượng đã sử dụng ma túy.
Khám xét trên xe đối tượng, lực lượng phá án phát hiện bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Chuyển sang một số thông tin về giáo dục.
Mùa tuyển sinh năm 2024, nhiều trường đại học đã công bố tăng chỉ tiêu tuyển sinh.
Đặc biệt là có trường tăng tới hàng nghìn chỉ tiêu.
Ở khối ngành công an, các trường cũng đồng loạt tăng chỉ tiêu tuyển sinh.
Theo công bố chỉ tiêu tuyển sinh hệ chính quy và các trường đại học, học viện khối ngành Công an Nhân dân năm 2024 của Bộ Công an.
Bộ dự kiến tuyển 2.150 chỉ tiêu đào tạo hệ đại học chính quy, phân bổ vào 8 trường đại học, học viện trực thuộc, tăng 150 chỉ tiêu so với năm 2023.
Trường Đại học Công nghệ Tp Hcm dự kiến tuyển sinh 12.500.

Trình độ đại học, tăng 2.600 chỉ tiêu so với năm 2023 do trường này dự kiến mở thêm 7 ngành mới.
Bộ Giáo dục và Đào tạo mới đây có văn bản yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, Tp Hcm chỉ đạo việc tuyển sinh vào trường trung học phổ thông chuyên theo đúng quy định.
Trong đó nhấn mạnh trường chuyên được thành lập ở cấp trung học phổ thông, không có cấp trung học cơ sở trong trường chuyên.
Vâng, ở đầu chiều với quy định này thì trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Hay là Trung học phổ thông chuyên Trần Đại Nghĩa có thể sẽ phải dừng tuyển sinh lớp 6 từ năm học 2022.
Thông tin này khiến không ít phụ huynh đang có ý định cho con vào lớp 6 trường chuyên không khỏi ngỡ ngàng.
Tuy nhiên thì cũng có không ít ý kiến lại cho rằng dừng tuyển sinh là phù hợp.
Ngay từ khi con bước chân vào lớp 1, gia đình chị Phan Thị Thương đã đặt mục tiêu cho con thi vào hệ trung học cơ sở trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
4 năm theo đuổi ước mơ là 4 năm dòng dã.
Ngoài việc đưa con đi học tại các trung tâm, các lò luyện thi, chị Thương lúc nào cũng đồng hành cùng con trong các bài tập về nhà.
Từ lớp 1 là con đã có kỳ vọng và ước muốn là thi vào trường chuyên trung học cơ sở Amsterdam cấp 2.
Đầu tiên cái cảm giác của tôi là tôi sốc. Sau đấy thì tiếc nuối, thương con, thương cho cái mục tiêu của con, sợ là nó sẽ dang dở.
Và sau từ đấy thì gần như đến hiện.
Tại thời điểm bây giờ ấy, ngày nào tôi đi làm việc đầu tiên là tôi lên đến chỗ làm và tôi đã phải mở các trang mạng ra để tôi xem thông tin là như thế nào, đã có quyết định chính thức hay chưa.
Năm học 2023-2024, trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam tuyển sinh khoảng 200 chỉ tiêu vào lớp 6, nhưng có đến khoảng 3.000 đến 5.000 hồ sơ nộp vào.
Do lượng đăng ký lớn nên điều kiện đi kèm cũng khá khắt khe. Học sinh phải đạt 10 điểm ở hầu hết môn trong suốt 5 năm tiểu học.
Mới có thể vào thi tuyển. Nhiều ý kiến cho rằng điều này đã tạo ra những áp lực quá lớn với các em.
Suất học thì chỉ có 200 suất, nhưng số hồ sơ mà đủ điều kiện mà đăng ký và thi là thường rơi vào tầm từ 3.000 đến 5.000 hồ sơ.
Và như vậy là cái tỷ lệ chọi cực kỳ cao, cao hơn cả đại học.
Chính vì vậy nó đẩy cái áp lực cuộc thi đôi khi nó còn khó khăn hơn cả cái mức là thi đại học.
Và chính vì vậy nó cũng tạo ra rất nhiều vấn đề trong xã hội.
Nhiều ý kiến cho rằng giáo dục đại trà dành cho số đông, việc phát triển bồi dưỡng học sinh giỏi, tạo nguồn cho trường trung học phổ thông chuyên là nhiệm vụ của tất cả trường trung học cơ sở, chứ không phải chỉ là nhiệm vụ của riêng một số trường chuyên.
Một thực tế rằng là con chúng ta lớp 1, lớp 2, lớp 3, các con không hề biết thế nào là môi trường chuyên.
Nhưng các con đã phải lao vào một cái vòng xoáy luyện thi vào trường chuyên với tỷ lệ chọi 1 20, 1 trên 20.
Mà khi các bạn không biết đấy là gì.
Luật giáo dục 2005 đã quy định trường chuyên chỉ có ở cấp trung học phổ thông.
Nội dung này cũng được giữ nguyên ở Luật Giáo dục năm 2019.
Mô hình khối trung học cơ sở trong trường chuyên không nằm trong quy định pháp lý nào.
Năm 2023, Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành thông tư 05 về quy chế tổ chức và hoạt động của trường trung học phổ thông chuyên.
Theo đó, các trường trung học phổ thông chuyên sẽ không có lớp không chuyên.
Tuy nhiên mới đây, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Đều đề xuất tiếp tục tuyển sinh lớp 6 trường chuyên.